Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết, tính đến sáng nay ngày 7 tháng 8,
Việt Nam đã có 62 332 ca khỏi bệnh, trên 8,5 triệu liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Sáng ngày 7 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh và 16 tỉnh thành khác có thêm 3.794 ca mắc COVID-19 và.
Trong đó có 933 ca trong cộng đồng.